Với thủ đoạn là giả danh cảnh sát hình sự để lừa đảo người khác, đối tượng Cao Chí Phấn, chú tỉnh Đồng Tháp, vừa bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 1 năm 2022, Phấn quen biết với ông Trần Văn Hỏi, chú huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp và tự giới thiệu đang công tác tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Đến ngày 8 tháng 3 năm 2022, Phấn đến nhà ông Hỏi và mượn 15 triệu đồng để phục vụ truy bắt tụ điểm tệ nạn xã hội tại địa phương.
Sau khi cho mượn, ông Hỏi không liên lạc được với Khuấn. Biết mình bị lừa, ông đã trình báo cơ quan công an.
Công an huyện Tháp 10 đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt giữ đối tượng đang lẩn trốn tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Qua làm việc, Huấn thừa nhận giả danh cảnh sát hình sự để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.